Trong khi các vụ vi phạm pháp luật về thủy lợi tồn đọng chưa được xử lý dứt điểm.
Thì trong thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội tiếp tục phát sinh những vụ vi phạm mới.
Tuy nhiên, việc xử lý các vi phạm này thì hiện còn trồng chéo và thiếu quyết liệt.
Đây là hình ảnh được chúng tôi ghi lại tại đoạn chiều dài K33 đến K35 của đê sông Nhuệ.
Địa bàn giáp danh giữa hai xã Tiền Phong và Hiền Giang, huyện Thường Tín.
Nhiều năm nay, đoạn đê này bị biến thành điểm đổ trộm rác thải trái phép.
Từ rác thải sinh hoạt đến rác thải nguy hại như túi ni lông, chai lọ, kính vỡ.
Việc đổ trộm rác thải bên bờ đê đã gây ô nhiễm môi trường, ách tắc dòng chảy.
Tuy nhiên, điều đáng lo nhất chính là an toàn của thân đê.
Đổ rất là nhiều thì nó gây lên hiện tượng là thứ nhất là gây mất cảnh quan, ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng đến dòng chảy.
Xong người ta đổ xong thì người ta còn đốt thì sẽ gây nên ảnh hưởng đến cái chất đất của cái cơ đê này.
Khi úng lụt xảy ra thì cũng không biết thế nào.
Trong số các vụ vi phạm công trình thủy lợi, vi phạm về xây dựng nhà ở.
Lấn chiếm hành lang đê chiếm một tỷ lệ lớn và rất khó khăn để giải quyết, xử lý.
Có những cái vụ vi phạm là đã được chính quyền địa phương cấp sổ đỏ trong cả phạm vi bảo vệ công trình.
Do vậy thì cái khó khăn là cái xử lý vi phạm đấy là rất là lớn.
Cái thứ hai là cái sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Có những lúc, có những nơi chưa thật sự quyết liệt.
Hiện trên địa bàn thành phố tồn đọng hơn 11.400 vụ vi phạm công trình thủy lợi.
Nguyên nhân của tiến độ xử lý các vi phạm công trình thủy lợi chậm chạp hiện nay.
Là do sự trồng chéo và thiếu quyết liệt của các đơn vị chức năng.
Thực tế, dù được giao quản lý công trình thủy lợi.
Tuy nhiên, năm doanh nghiệp thủy lợi của Hà Nội lại không có chức năng xử phạt.
Thay vào đó, nhiệm vụ chính của những doanh nghiệp này là phát hiện.
Lập biên bản hiện trường.
Rồi gửi hồ sơ đề nghị và đôn đốc các cấp chính quyền xử lý.
Chính quyền cơ sở cũng chưa thực sự chủ động, quyết liệt vào cuộc.
Và kiên quyết đối với các vi phạm.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội chỉ mới cắm mốc được khoảng 130 tuyến kênh.
Trong khi số lượng các công trình hồ chứa, kênh mương lại rất lớn.
Đề nghị phải có cái kinh phí để cắm mốc phạm vi bảo vệ công trình thủy lợi.
Trên địa bàn thành phố những cái công trình phải cắm mốc theo quy định.
Cái thứ hai là đề nghị các cấp.
Chính quyền địa phương là thực hiện công tác xử lý giải tỏa.
Theo đúng như hướng dẫn của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Trong năm 2019, trên địa bàn thành phố Hà Nội phát sinh 368 vụ vi phạm công trình thủy lợi.
Nhưng chỉ xử lý giải tỏa được 68 vụ.
Hiện toàn thành phố vẫn tồn đọng hơn 11.400 vụ vi phạm.